Theo thông tin từ Viện Sốt rét Ký sinh trùng Trung ương, các dòng ký sinh trùng sốt rét kháng nhiều loại thuốc đang lây lan nhanh chóng khắp Đông Nam Á, trong đó Việt Nam có tỷ lệ rất cao.
Sốt rét có thể điều trị thành công bằng thuốc nếu phát hiện sớm, nhưng khả năng kháng thuốc của ký sinh trùng sốt rét đang gia tăng ở nhiều nơi trên thế giới, đặc biệt là ở Đông Nam Á.
Việt Nam có tỷ lệ ký sinh trùng sốt rét kháng thuốc rất cao, có 80% số ký sinh trùng gây bệnh sốt rét phổ biến nhất và kháng được hai loại thuốc sốt rét thường được bác sĩ kê đơn. Điều này đã khiến tỷ lệ điều trị bệnh sốt rét gặp thất bại ở mức cao kỷ lục.
Tại Việt Nam, từ đầu năm đến nay, bệnh sốt rét không ngừng gia tăng ở khu vực Nam Bộ và miền Trung Tây Nguyên, xuất hiện cả những ca sốt rét ác tính. Bệnh sốt rét lây lan qua đường muỗi đốt.
Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo người dân cần thực hiện các biện pháp vệ sinh môi trường, ngủ màn, tiêu diệt muỗi để phòng bệnh.